Nếu như năm ngoái nông dân điêu đứng vì giá mía giảm mạnh thì năm nay họ lại đắng lòng.
Nhìn cánh đồng mía đang dần chết cháy trên đồng ruộng do khô hạn kéo dài.
Là địa phương có diện tích mía hơn 24.000 ha, đứng thứ hai khu vực miền Trung và Tây Nguyên.
Người trồng mía Phú Yên đang phải đối mặt với khó khăn trồng chất.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện miền núi Sơn Hòa.
Vùng trọng điểm cây mía chiếm 1/3 diện tích của tỉnh Phú Yên.
Năm 2018, hộ ông Hiếu có 3 hectare mía, đến kỳ thu hoạch, giá giảm mạnh.
Lại gặp nắng hạn gây mất năng suất, lỗ 30 triệu đồng.
Vụ sau ông tiếp tục theo đuổi cây mía để gỡ gạc nhưng nay đã chết trắng 2 hectare.
Một hectare còn lại đang có hiện tượng khô lá và chết nếu trời không mưa. Như thế này thì không thể nào mà trả nổi, nông dân không có thể thu hoạch được mà cũng không trả nổi cái đầu.
Tại Phú Yên, mía là cây trồng chủ lực.
Của người dân miền núi, nhưng phần lớn diện tích nhờ vào nước mưa.
Hơn 4 tháng qua không có mưa, nắng như đổ lửa, mía chết trải dài.
Ở hầu hết các cánh đồng xã Sơn Hà, huyện Sơn Hòa.
Nhiều chân ruộng tỷ lệ cây chết lên đến 70%.
Bình quân 1 hectare mía trồng mới, nông dân đầu tư hết 30 triệu đồng.
Lưu gốc thì 7 triệu đồng.
Mía chết trắng như thế này đồng nghĩa họ trắng tay trên thửa ruộng của chính mình. Tỷ lệ là mía chết rất lớn, gần như là 70% là chết, mà còn lại 30% không có khả năng để mà phục.
Theo thống kê sơ bộ, riêng vùng nguyên liệu của công ty trách nhiệm hữu hạn công nghiệp KCP Việt Nam.
Tại Phú Yên, diện tích mía chết trắng đã lên đến gần 2.000 hectare.
Đây là những diện tích không chủ động được nước tưới.
Trung bình 1 hectare mía.
Nhà máy đầu tư trước.
Cho nông dân 10 triệu đồng.
Nay mía chết, nông dân không có tiền trả nợ.
Đồng nghĩa nhà máy cũng khó thu hồi được vốn đầu tư.
Nhiều năm qua, cây mía góp phần rất lớn.
Trong xóa đói giảm nghèo ở các huyện miền núi Phú Yên.
Nay nông dân và cả nhà máy lại gặp khó bởi nắng hạn kéo dài.